Khoảng thời gian từ sáng đến 15 giờ chiều, ở khu vực sẽ chuyển nắng trở lại. Nền nhiệt ngày ở Tây Nguyên vẫn duy trì ở ngưỡng cao là từ 33 đến 34 độ, trong khi đó tại khu vực Nam Bộ mức nhiệt là 34 đến 35 độ. Từ khoảng sau 15 giờ chiều trở đi, mây đối lưu bắt đầu phát triển mạnh trở lại.
Trong chiều và tối mai, nó sẽ gây mưa rông mạnh ở hầu khắp các tỉnh của Tây Nguyên cũng như là khu vực của miền Đông Nam Bộ.
Mưa rông sau một ngày nắng mạnh có thể sẽ gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Như chiều qua tại Đắc Tô của tỉnh Con Tum đã xảy ra gió giật trong rông lên tới 16 m trên giây, tương đương với mức cấp 7.
Vì thế người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển từ vịnh Bắc Bộ trở vào đến mũi Cà Mau cũng như các vùng biển ngoài khơi đều có chung trạng thái thời tiết biển tốt.
Ở khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông nam với cường độ yếu là ở mức cấp 3.
Trong khi ở khu vực biển huyện đảo Trường Sa trời lặng gió, mưa rông không xuất hiện nên tầm nhìn xa tại các huyện đảo này đều duy trì ngưỡng cực đại là trên 10 km.
Thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.